với những trường hợp người bệnh người nhà bệnh người nhà bệnh người nhà bệnh người nhà bệnh người nhà bệnh người nhà bệnh người nhà bệnh người nhà bệnh người nhà bệnh người nhà bệnh người nhà bệnh người nhà bệnh người nhà bệnh người nhà bệnh người nhà bệnh người nhà bệnh người nhà bệnh người nhà bệnh người nhà bệnh người nhà bệnh người nhà bệnh người nhà bệnh người nhà bệnh người nhà bệnh người nhà bệnh người nhà bệnh người nhà bệnh người nhà bệnh người nhà bệnh người nhà bệnh người nhà bệnh người nhà bệnh người nhà bệnh người nhà bệnh người nhà bệnh
Xã hội tỉnh Lai Châu và Bảo hiểm xã hội các huyện trên địa bàn tỉnh đều bố trí công chức, viên chức trực.
Ở bộ phận tiếp nhận và trả kết quả thủ tục hành chính, trực tiếp nhận tư vấn và giải đáp chính sách.
Về bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế, niêm yết công khai các thủ tục hành chính với mục tiêu ngày càng.
Nâng cao chất lượng phục vụ người dân và doanh nghiệp.
Công tác phục vụ hành chính công của Bảo hiểm xã hội tỉnh Lai Châu của chúng tôi ấy, thì.
Trước mắt là chúng tôi cũng bố trí một bộ phận tiếp nhận và khi phục vụ người dân đến.
Thì cũng có đầy đủ là bàn ghế và nước cho đối tượng uống, và khi đối tượng đến thì chúng tôi cũng chào hỏi.
Niềm nở ân cần và hỏi đối tượng là các bác, các anh, các chị có nhu cầu gì đến và chúng tôi sẽ giúp được.
Những việc gì và trước khi đến thì chúng tôi cũng đã công khai bộ thủ tục hành chính tại sảnh vào đấy.
Để tra cứu xem là mình làm những cái gì và thủ tục của chúng tôi là thời gian là bao nhiêu.
Và đối với những đối tượng mà cần gấp hoặc là.
Cần chuyển tuyến hoặc làm viện thì chúng tôi sẽ phục vụ là giải quyết ngay trong ngày để kịp thời cho đối tượng.
Và cũng những cái việc đấy là chúng tôi đã là làm một bước trước khi theo với thủ tục hành chính.
Hàng ngày thì ở tại bộ phận tiếp nhận Bảo hiểm xã hội tỉnh thì chúng tôi nhận trung bình là khoảng 80 hồ sơ.
Trên một cán bộ tiếp nhận và hồ sơ nhận chủ yếu là cấp thẻ đối với những người dân tộc thiểu số.
Sống tại vùng khó khăn khi mà gia nhập nhập viện tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh.
Đổi thông tin hoặc là thẻ cấp lại do mất hỏng và các hồ sơ giải quyết chế độ.
Chế độ thanh toán bảo hiểm xã hội một lần, chế độ hưu trí hoặc là các hồ sơ liên quan đến các chế độ bảo hiểm xã hội ngắn hạn.
Là một cán bộ tiếp nhận, tiếp xúc trực tiếp với người dân thì chúng tôi luôn đề cao tinh thần.
Phục vụ là chính, giữ thái độ niềm nở, hài hòa và tận tình hướng dẫn cho người dân thực hiện đúng theo thủ tục hồ sơ theo quy định. Với.
Đặc trưng là tỉnh miền núi, có nhiều đồng bào dân tộc thiểu số sinh sống, đời sống người dân còn nhiều hạn chế.
Trong công tác phục vụ mục tiêu an sinh hàng ngày ở nơi đây cũng còn không ít khó khăn.
Thực ra là một cán bộ tiếp nhận, tiếp xúc trực tiếp với người dân thì có gặp rất là nhiều khó khăn.
Cụ thể cái khó khăn cụ thể mà gặp phải thường xuyên đó là người dân tộc thiểu số sống tại vùng khó khăn và đặc biệt khó khăn để có trình độ dân trí rất là thấp.
Thường là các giấy tờ mà khi mà họ mang đến cung cấp để hiệu chỉnh thông tin trên thẻ bảo hiểm y tế khi mà nhập viện thì là không khớp nhau.
Ví dụ như là sổ hộ khẩu và chứng minh thư gây khó khăn trong việc xác định đối tượng và hiệu chỉnh thông tin.
Tôi cũng đề nghị là các bộ ngành là phối hợp với bảo hiểm xã hội là hoàn thiện hơn nữa.
Về các cái bộ các cái thủ tục hành chính và nhất là bảo hiểm xã hội tỉnh Lai Châu ấy, thì hiện tại là chúng.
Tôi cũng chưa được ra chỗ trung tâm hành chính công của tỉnh để là làm cái bộ phận làm cái công tác là phục vụ đối tượng ở đấy.
Thì tôi cũng yêu cầu là tôi cũng muốn là mong muốn của Bảo hiểm xã hội tỉnh là đưa bố trí cho chúng tôi để ra chỗ phục vụ trung tâm hành chính công.
Để khi đối tượng đến là được phục vụ tại trung tâm hành chính công ạ.
Bên cạnh đó, Bảo hiểm xã hội tỉnh Lai Châu đã tích cực triển khai thực hiện giải quyết thủ tục hành chính qua giao dịch điện tử và dịch vụ bưu chính.
Toàn tỉnh hiện có 90% số đơn vị sử dụng lao động đang tham gia bảo hiểm xã hội.
Thực hiện giao dịch điện tử trong lĩnh vực thu và giải quyết các chế độ bảo hiểm xã hội.
Công nghệ thông tin trong thời gian qua, Bảo hiểm xã hội Việt Nam cũng rất quan tâm về việc triển khai các phần mềm ứng dụng.
Cũng như là các thiết bị hỗ trợ để triển khai, tức là đường truyền, tức là về mặt kỹ thuật để hệ thống công nghệ thông tin.
Được Bảo hiểm xã hội Việt Nam được đồng nhất từ trung ương đến địa phương.
Việc ứng dụng công nghệ thông tin trong việc triển khai các phần mềm và hỗ trợ các người dân, đảm bảo cho người dân tức là.
Cũng như là người sử dụng lao động không phải đến cơ quan bảo hiểm xã hội mà có thể thực hiện tại đơn vị.
Thực hiện giao dịch điện tử qua hệ thống của Bảo hiểm xã hội triển khai và đồng thời Bảo hiểm xã hội Việt Nam.
Của Bảo hiểm xã hội tỉnh sau khi mà giải quyết xong các thủ tục hành chính cũng có thể là đẩy trực tiếp.
Trên hệ thống và chuyển cho đơn vị là thực hiện ký số đảm bảo.
Mặt pháp lý về các giấy tờ. Ngoài ra là trong thời gian, đặc biệt là trong thời gian vừa qua là Bảo hiểm xã hội Việt Nam.
Cũng đã là thực hiện liên thông với cổng dữ liệu quốc gia, cấp đổi thẻ, người dân có thể trực tiếp ngồi tại nhà.
Và cái thực hiện kê khai cấp đổi thẻ và khi mà thực hiện bảo hiểm xã hội tỉnh nhận được các thông tin của người lao động.
Và thực hiện các biện pháp nghiệp vụ và Bảo hiểm xã hội tỉnh là thực hiện dịch vụ công ích là chuyển trực tiếp.
Cái thẻ bảo hiểm y tế đến tận nhà người dân. Từ khi mà thực hiện cái thay đổi thủ tục hành chính.
Đối với Bảo hiểm xã hội tỉnh Lai Châu thì chúng tôi cũng đã tiết kiệm được rất nhiều thời gian.
Thứ nhất là cho doanh nghiệp, bây giờ là doanh nghiệp là khi bắt đầu tham gia bảo hiểm xã hội là không cần cũng phải.
Không cần phải đến cơ quan bảo hiểm xã hội nữa mà khi chỉ cần gọi điện tới.
Theo chúng tôi đã hướng dẫn cho đơn vị là làm những thủ tục và khai báo trên giao dịch điện tử.
Đấy là đã là một thủ tục rút ngắn cho doanh nghiệp là không phải đến cơ quan bảo hiểm xã hội để mất nhiều thời gian ạ.
Và đối với các.
Đối tượng khác mà ấy thì chúng tôi cũng hướng dẫn là giao dịch trên mạng, qua mạng.
Và qua cái giao dịch điện tử đấy đã gửi đến chúng tôi ạ.
Hiện Bảo hiểm xã hội tỉnh Lai Châu cũng đã triển khai kết nối liên thông dữ liệu với ba ngành liên quan, đó là.
Cơ quan thuế để xác định đơn vị đã tham gia hay chưa tham gia bảo hiểm xã hội cho người lao động.
Liên thông với cơ quan tư pháp để cấp thẻ bảo hiểm y tế cho trẻ dưới 6 tuổi.
Và liên thông dữ liệu với cơ sở y tế khám chữa bệnh trên địa bàn tỉnh.
Đồng thời, thực hiện lộ trình chi trả lương hưu, trợ cấp bảo hiểm xã hội qua tài khoản cá nhân.
Tiến tới mục tiêu phục vụ người dân và doanh nghiệp ngày càng tốt hơn.